Việc cấp thẻ xanh COVID-19 này sẽ giúp xác định những người có ít nguy cơ nhất làm lây nhiễm cho người khác, qua đó cho phép họ được tự do hơn trong việc đi lại, làm việc hay tham gia hoạt động ở những khu vực có nguy cơ cao như nơi đông người, siêu thị, nhà hàng, quán bar, nhà thi đấu thể thao, xe buýt, máy bay, nhà máy.
Ở thời điểm hiện tại cần sớm có biện pháp kiểm soát bằng thẻ xanh, chứ chưa thể trông chờ hoàn toàn vào khuyến cáo 5K và ý thức của người dân.
trong lộ trình tiêm chủng vaccine covid mười chín phải đến khi tám mươi của người dân đã bị bệnh
Khi 80-90% người dân, bao gồm cả trẻ em, được bao phủ vaccine, chúng ta mới dỡ bỏ thẻ xanh.
Và chung sống với dịch bằng 5K, Phó giáo sư Hùng nhấn mạnh. Cân nhắc các hệ quả xảy ra khi áp dụng thẻ xanh.
Liên quan đến đề xuất này, Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Đức Hạnh, nguyên Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho rằng hiện Bộ Y tế chưa chỉ đạo nhưng thành phố cần cân nhắc kỹ vì người tiêm mới được giảm nguy cơ nặng lên khi mắc bệnh chứ vẫn còn nhiễm virus và truyền cho người khác.
Nên nếu để họ tiêm rồi đi lại tự do, không có điều kiện đi kèm sẽ nhiều rủi ro.
Theo nguyên Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội, sau 2 tháng nữa, khi người dân Hà Nội tiêm xong mũi 2 sẽ khác. Vì thế cần cân nhắc tính toán kỹ các hệ quả xảy ra khi áp dụng thẻ xanh, vì hiện nay vẫn yêu cầu người dân không có việc cần thiết, không phải ra đường, không kiểm tra giấy đi đường, tiến sĩ Hoàng Đức Hạnh nhấn mạnh.
Đồng tình với quan điểm này, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết thêm, có những loại vaccine khác khi tiêm hai mũi thì có miễn dịch gần như 100%, như là vaccine sởi thì miễn dịch 99% và miễn dịch suốt đời, bại liệt cũng vậy.
Tuy nhiên, vaccine COVID-19 được phê duyệt trong trường hợp khẩn cấp, miễn dịch chưa xác định rõ vì có vaccine lúc đầu tiên công bố hiệu quả trên 90%, nhưng sau một thời gian lại nói rằng hiệu quả miễn dịch giảm.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Ở Hà Nội nếu mở cửa, người dân ở các tỉnh vào chưa được tiêm mang lại virus và lây cho người già, người bệnh nền.
Hiện Bộ Y tế đang xem xét xin ý kiến để có hướng dẫn cho người đã tiêm chủng và xin ý kiến để nằm trong tổng thể chung giữa các tỉnh có tỷ lệ tiêm chủng cao với tỉnh tiêm thấp, giữa nhóm cộng đồng tiêm cao với nhóm tiêm thấp. Phải hết sức lưu ý nơi nào có tỷ lệ cao cũng phải nằm trong tổng thể cả nước, đặc biệt lưu ý với người già, bệnh nền, trẻ em.
Đặc biệt nếu tiêm chủng một mũi thì không có ý nghĩa gì khi cấp thẻ xanh.
Tp hcm đề nghị cấp thẻ xanh do tình hình quá bức xúc về kinh tế, an sinh xã hội.
Còn Hà Nội không nên nóng vội vì phải giữ thành quả chống dịch.
Nếu không có thể lây cho trẻ em khi đi học trở lại, người già có bệnh nền sẽ rất khó khăn, ông Phu nhấn mạnh.
Một lần nữa, ông Phu nhấn mạnh Hà Nội không nên nóng vội trong việc cấp thẻ xanh, tỷ lệ tiêm một mũi chưa cao, miễn dịch chưa có.